Liên quan đến vụ tai nạn trên đèo Lò Xo tại km 1419+500 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Ngay trong sáng nay, được sự ủy nhiệm của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã trực tiếp vào hiện trường, chỉ đạo công tác xử lý và thăm hỏi, động viên các nạn nhân.
Làm việc nhanh với Ban An toàn giao thông của tỉnh Kon Tum, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Khuất Việt Hùng đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của Ban An toàn giao thông và các lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum đã kịp thời tổ chức đưa người bị tai nạn từ vực sâu khoảng 100 mét để sơ cứu tại chỗ và chuyển viện cấp cứu.

làm việc nhanh với ban an toàn giao thông của tỉnh con tum phó chủ tịch ủy ban an toàn giao thông quốc gia khuất việt hùng đã kịp thời tổ chức đưa người bị tai nạn từ vực sâu khoảng một trăm linh m để sơ cứu tại chỗ và chuyển viện cấp cứu